Thành phố Cần Thơ vừa tổ chức vinh danh và trao tặng bằng khen xuất sắc thời hội nhập cho 44 doanh nhân tiêu biểu khu vực.
Và 22 doanh nghiệp có sản phẩm đặc trưng tiêu biểu khu vực.
Đây là sự kiện thể hiện sự ghi nhận những đóng góp của đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp đồng bằng sông Cửu Long.
Trong việc góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương và khu vực.
Hiện nay cả vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện có 74.000 doanh nghiệp, tổng vốn đăng ký trên 600.000 tỷ đồng.
Chiếm 12,4% so với số doanh nghiệp trên cả nước, trong đó có 1.694 doanh nghiệp trước đây ngưng hoạt động.
Thì nay đã khắc phục khó khăn để hoạt động trở lại.
Số doanh nghiệp được thành lập mới trong những tháng đầu năm đạt gần 4.000 doanh nghiệp.
Với số vốn đăng ký mới gần 40.000 tỷ đồng, tăng 128% so với cùng kỳ năm trước.